Trong thời gian tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 mở rộng tại Quebec, Canada, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có hàng loạt các cuộc tiếp xúc song phương với hầu hết lãnh đạo các nước G7, các nước và tổ chức quốc tế tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 mở rộng.
Tại cuộc gặp với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Shinzo Abe nhất trí hai bên cần tăng cường phối hợp, đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản phát triển thực chất và hiệu quả hơn nữa trên mọi lĩnh vực.
Triển khai tốt các thỏa thuận, tuyên bố chung hai bên đã nhất trí trong chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Hai thủ tướng cũng nhất trí, hai nước cần tập trung nỗ lực sớm phê chuẩn và đi vào triển khai Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP nhằm mang lại lợi ích cho hai quốc gia và cả khu vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã mời Thủ tướng Shinzo Abe tham dự Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF ASEAN vào tháng 9 năm 2018 tại Việt Nam.
Trong cuộc gặp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Na Uy Erna Solberg đã trao đổi về các biện pháp thúc đẩy hợp tác giữa hai nước hiệu quả hơn, tạo điều kiện để doanh nghiệp Na Uy tăng cường đầu tư vào Việt Nam, nhất là trong các lĩnh vực mà Na Uy có thế mạnh như vận tải biển, đóng tàu, dầu khí, nuôi trồng thủy sản, năng lượng tái tạo.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai nước phối hợp thúc đẩy đàm phán hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam với khối mậu dịch tự do châu Âu EFTA trên tinh thần cân bằng lợi ích, có tính tới chênh lệch về trình độ phát triển.
Cuộc gặp giữa Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Sheikh Hasina cùng nhất trí thúc đẩy các nỗ lực nhằm củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị thời gian tới, hai bên tập trung triển khai các biện pháp cụ thể để tăng cường trao đổi thương mại giữa hai nước.
Việt Nam sẵn sàng cung cấp lương thực ổn định lâu dài cho Bangladesh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị Bangladesh ủng hộ Việt Nam ứng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Tại cuộc gặp Tổng thống Pháp Macron, hai nhà lãnh đạo đã nhất trí tăng cường hiệu quả của các cơ chế hợp tác.
Thúc đẩy đối thoại về các vấn đề chiến lược, an ninh quốc phòng, phối hợp triển khai các biện pháp thúc đẩy hợp tác thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Tổng thống Macron nhất trí mở rộng tăng cường giao lưu văn hóa và hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chuyển lời mời của lãnh đạo Việt Nam tới Tổng thống Pháp và mời Thủ tướng Pháp sớm thăm Việt Nam.
Tổng thống Macron bày tỏ mong muốn sẽ thăm Việt Nam trong năm 2019 và sẽ chuyển lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới Thủ tướng Pháp.
Vừa được bổ nhiệm giữ chức Thủ tướng Italia. Tại cuộc gặp Thủ tướng Italia, hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Italia.
Phát triển sâu rộng, duy trì và triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác, đối thoại giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ cảm ơn Italia ủng hộ Việt Nam ứng.
hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Tại cuộc gặp với Tổng thống Argentina Mauricio Macri, hai nhà lãnh đạo khẳng định coi trọng mỗi nước trong tổng thể chính sách đối ngoại của nhau.
Và mong muốn làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ đối tác mang tầm chiến lược giữa hai nước.
Tiếp tục tạo môi trường thuận lợi để kết nối cộng đồng doanh nghiệp hai bên.
Góp phần thúc đẩy hơn nữa kim ngạch thương mại hai chiều đang có chiều hướng gia tăng mạnh.
Tổng thống Argentina Macri trân trọng mời Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc thăm Argentina năm 2018.
Khẳng định mong muốn thăm Việt Nam vào năm 2019 nhằm tiếp tục thúc đẩy quan hệ song phương.
Trong thời gian tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 mở rộng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp trao đổi với Tổng thống các nước Haiti, Senegal, Nam Phi.
Tại các cuộc gặp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao đổi với lãnh đạo các nước.
Về nhiều biện pháp mở rộng hợp tác.
Giữa Việt Nam và các nước này, đặc biệt là hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Nhằm khai thác tiềm năng còn rất nhiều của các mối quan hệ song phương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị chính phủ Senegal quan tâm công nhận vị thế pháp lý.
Của cộng đồng người Việt Nam sinh sống làm ăn tại Senegal.
Ngay sau phiên họp thượng đỉnh G7 mở rộng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Tổng Giám đốc Ngân hàng Thế giới.
Kristalina Georgieva, Tổng giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế Christine Lagarde.
Và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Ngân hàng Thế giới tạo điều kiện để Việt Nam tiếp cận nguồn vốn ưu đãi.
Phát triển cơ sở hạ tầng, ứng phó với biến đổi khí hậu, giảm nghèo.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định cam kết của chính phủ Việt Nam trong việc sử dụng hiệu quả vốn vay ưu đãi.
Trong cuộc gặp với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Và ủng hộ các nỗ lực và đóng góp của cá nhân Tổng thư ký đối với việc tăng cường vai trò của ngoại giao phòng ngừa.
Ngăn ngừa xung đột, giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam đã và sẽ tham gia tích cực vào các công việc chung của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam ủng hộ cải tổ Liên Hợp Quốc theo hướng tăng cường hiệu quả, minh bạch và dân chủ hóa trong mọi hoạt động.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ủng hộ Việt Nam ứng cử Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2000.